Tối qua 20 tháng 12 trên cầu Phú Mỹ hướng từ quận 7 sang quận 2.
Thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa 5 xe ô tô.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do xe container gặp sự cố mất phanh.
Đâm hàng loạt xe khác. Rất may vụ tai nạn không có thương vong về người.
Vào khoảng hơn 18 giờ cùng ngày, khi các phương tiện đang di chuyển chậm do ùn ứ giao thông trên cầu Phú Mỹ.
Bất ngờ một xe container không làm chủ tốc độ đã tông mạnh vào đuôi một xe tải.
Khiến xe tải lao lên phía trước, tông tiếp vào ô tô 4 chỗ và hai xe container chạy cùng chiều.
Tạo thành tai nạn liên hoàn. Vụ tai nạn khiến ô tô 4 chỗ biến dạng, tài xế may mắn thoát chết.
Vụ việc khiến giao thông qua cầu Phú Mỹ ùn tắc kéo dài đến hơn 21 giờ.
Bước đầu, nguyên nhân tai nạn được xác định do xe container bị sự cố mất thắng.
Dốc cầu Phú Mỹ từ lâu được xem là điểm đen tai nạn giao thông tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với mật độ phương tiện hạng nặng lưu thông qua lại rất cao.